Tại Hà Nội, Thường trực Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã tổ chức hội thảo khoa học.
Về những nội dung trọng tâm trong xây dựng báo cáo chính trị trình Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã chủ trì hội thảo.
Phát biểu khai mạc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng nhấn mạnh, mục tiêu của hội thảo là tập trung phân tích đánh giá sát đúng.
Về những kết quả đạt được, những hạn chế tồn tại, trong đó xác định đâu là điểm nghẽn.
Cần tập trung tháo gỡ nguyên nhân và rút ra được bài học kinh nghiệm trong tổ chức thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12.
Đồng thời đề xuất những chủ trương định hướng chính sách mới có căn cứ lý luận thực tiễn.
Về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Và phát triển nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, về phát triển kinh tế xã hội, văn hóa, môi trường.
Góp phần xây dựng báo cáo chính trị và các văn kiện đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Đáp ứng yêu cầu lãnh đạo cách mạng nước ta trong giai đoạn mới.
Hội thảo đã nhận được nhiều ý kiến tâm huyết, trách nhiệm của các chuyên gia, nhà khoa học.
Với hàm lượng khoa học cao, có giá trị tham khảo sâu sắc, cung cấp cơ sở lý luận và thực tiễn quan trọng.